Sẽ là các tin tức đáng chú ý trong tuần qua. Kỷ niệm 40 năm chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam và cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng. ASEAN chung tay hạn chế rác thải nhựa.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm hồ núi lửa Toba, nơi được mệnh danh là một báu vật thiên nhiên vô giá của Indonesia.
Ngày 4 tháng 1, lễ kỷ niệm 40 năm ngày chiến thắng chiến tranh bảo vệ biên giới Tây Nam của Tổ quốc và cùng quân dân Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng đã diễn ra tại Hà Nội.
Tới dự lễ kỷ niệm có Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc, Ngài Tép Ngon, Ủy viên Thường trực Ban Thường vụ Ban Chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Campuchia, Phó Chủ tịch Thượng viện Campuchia.
Lễ kỷ niệm là dịp để các tầng lớp nhân dân, nhất là thế hệ trẻ hai nước, hiểu rõ ý nghĩa và tầm quan trọng của việc giữ gìn, củng cố và phát triển quan hệ Việt Nam Campuchia.
Làm chủ. Về cuộc chiến đấu bảo vệ biên giới Tây Nam của nhân dân Việt Nam và việc quân dân Việt Nam Campuchia chiến thắng chế độ diệt chủng Pol Pot, xóa bỏ chế độ diệt chủng Pol Pot, nguồn gốc của họa diệt chủng đối với nhân dân Campuchia, Theo yêu cầu cách mạng Campuchia, Việt Nam đã đưa quân tình nguyện sang giúp lực lượng vũ trang cách mạng Campuchia giải phóng dân tộc khỏi nạn diệt chủng, khôi phục, xây dựng đất nước và đại diện các tổ chức Liên Hiệp. nguồn gốc gây chiến tranh xâm lược Việt Nam là kết quả của liên minh đoàn kết chiến đấu, xuất phát từ chủ nghĩa yêu nước chân chính, kết hợp với tinh thần quốc tế trong sáng của hai đảng, hai nhà nước, hai quân đội và nhân dân hai nước Việt Nam Campuchia. Kính thưa đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư và địa phương, đại diện các gia đình thương binh, bệnh binh, liệt sĩ. Tôi vui mừng chào.
Truyền thống đoàn kết đó đã được thử thách, tôi luyện trong chiến đấu với biết bao hy sinh xương máu của những người con ưu tú của cả hai dân tộc, bảo đảm cho sự trường tồn và phát triển của mỗi nước và lưu giữ đời đời cho các thế hệ mai sau.
Ngày 6 tháng 1, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã tiếp Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit nhân dịp sang dự kỳ họp lần thứ 41 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Tại kỳ họp, Thủ tướng Lào Thông Luân Sisulit khẳng định.
Chính phủ Lào sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Việt Nam, chỉ đạo các bộ, ngành địa phương liên quan triển khai thực hiện có hiệu quả các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai đảng, hai nước và các nội dung thỏa thuận tại kỳ họp lần thứ 41 Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Lào.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đánh giá cao kết quả kỳ họp lần thứ 41 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào là cơ sở hết sức quan trọng để hai nước phấn đấu hoàn thành thắng lợi thỏa thuận về kế hoạch hợp tác giữa hai chính phủ năm 2019 và Hiệp định Hợp tác song phương Việt Nam Lào giai đoạn
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước đề nghị hai chính phủ đi sâu trao đổi thông tin, kinh nghiệm về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả, phát triển kinh tế xã hội, phối hợp chặt chẽ về quốc phòng an ninh, đối ngoại, tập trung tìm giải pháp tháo gỡ những khó khăn vướng mắc để nâng cao hiệu quả hợp tác về kinh tế, đầu tư, thương mại, văn hóa, giáo dục, khoa học kỹ thuật.
Yeah.
Dưới áp lực của các mức thuế quan của Mỹ, nhiều nhà sản xuất tại Trung Quốc đã bắt đầu chuyển dịch hoạt động sản xuất của họ sang những địa điểm có chi phí rẻ hơn như Việt Nam.
Tiền lương trong khu vực sản xuất chế tạo ở Việt Nam thấp hơn 40% so với ở Trung Quốc. Điều này đang củng cố một xu hướng đã giúp Việt Nam phát triển ngành sản xuất chế tạo của mình trong những năm qua.
Nhiều công ty nước ngoài đổ đến Việt Nam nhằm tận dụng lợi thế của sản xuất giá rẻ. Tăng trưởng kinh tế cao, kinh tế vĩ mô vẫn ổn định, lạm phát được kiểm soát dưới mức 4%.
Ngoài ra là kỷ lục về kim ngạch xuất nhập khẩu, đặc biệt là về xuất siêu, đến kỷ lục về số doanh nghiệp thành lập mới, kỷ lục về dự trữ ngoại hối, kỷ lục về thu hút du khách quốc tế đến Việt Nam.
Tất cả vẽ lên bức tranh đẹp toàn cảnh về kinh tế xã hội Việt Nam 2018.
Cuối cùng, với dân số lên tới hơn 90 triệu người và có nhiều người trẻ, Việt Nam sẽ có một lực lượng lao động lớn cũng như thị trường tiêu dùng khổng lồ.
Các dự báo đều cho rằng nền kinh tế Việt Nam tiếp tục phát triển nhanh, bền vững trong năm 2019 cùng những năm tiếp theo. Năm 2018 chứng kiến sự bùng nổ trong nền kinh tế Internet, đặc biệt ngành công nghiệp thương mại điện tử tại Đông Nam Á. Với hơn 330 triệu người dùng Internet, nền kinh tế online.
Đây là mảng có bước ngoặt trong năm 2018, tăng trưởng nhanh nhờ vào số lượng người dùng Internet trên điện thoại di động nhiều nhất trên thế giới.
Bên cạnh đó, các ngành công nghiệp thương mại điện tử, truyền thông online, du lịch trực tuyến hay dịch vụ xe chung cũng tăng trưởng với tốc độ chưa từng thấy.
Nền kinh tế Internet Đông Nam Á cũng ngày càng thu hút giới đầu tư khi các start-up được rót vào 9,1 tỷ đô la Mỹ trong nửa đầu năm 2000.
Năm 2018 cũng là năm thành công của nhiều trang thương mại điện tử.
Nhờ số người dùng Internet trên thiết bị.
Di động tăng nhanh.
ASEAN có tổng độ dài đường bờ biển lên tới 173.000 km, với sản lượng cá biển chiếm 14% tổng sản lượng của thế giới.
Sở hữu 35% rừng ngập mặn trên thế giới và khoảng 30% rặng san hô.
Các nguồn tài nguyên ven biển và biển, cung cấp các dịch vụ sinh thái, kinh tế xã hội thiết yếu trong khu vực ASEAN.
Thế nhưng hiện nay, ô nhiễm đại dương do rác thải.
Chủ yếu là rác thải nhựa đang ngày càng trở nên trầm trọng bởi hoạt động phát triển kinh tế của con người.
Để khắc phục tình trạng này, các nước Đông Nam Á đã có những bước đi cần thiết nhằm giảm lượng rác thải nhựa ra môi trường.
Indonesia là quốc gia xả rác thải nhựa ra đại dương nhiều thứ hai trên thế giới, chỉ sau Trung Quốc.
Chính vì vậy, nước này đang cố gắng giải quyết vấn đề rác thải nhựa.
Surabaya, thành phố lớn thứ hai của Indonesia, đang triển khai sáng kiến nhằm giảm thiểu việc xả rác thải nhựa ra môi trường.
Cũng như khuyến khích người dân di chuyển bằng giao thông công cộng nhiều hơn.
Đó là đổi chai nhựa đã qua sử dụng để lấy vé đi xe buýt.
Hành khách có thể lên xe buýt đỏ trong thành phố và bỏ vỏ chai nhựa vào những thùng đặt ngay trên xe hoặc nộp ngay ở điểm tập kết đặt tại bến.
Theo quy định, 10 chiếc cốc nhựa hoặc 5 vỏ chai nhựa sẽ đổi được một vé đi xe buýt dài 2 tiếng.
Theo thống kê, mỗi ngày một chiếc xe buýt có thể thu tới 250 kg vỏ chai nhựa, tương đương khoảng 7,5 tấn mỗi tháng.
Sau khi được thu hồi, rác thải nhựa sẽ được mang đi đấu giá cho các công ty tái chế.
Số tiền thu được sẽ dành để hỗ trợ cho hệ thống xe buýt và phát triển không gian xanh trong thành phố.
Thành phố Surabaya đang đặt ra mục tiêu đầy tham vọng là đến năm 2020 sẽ không còn rác thải nhựa.
Indonesia is one of the biggest contributors in the world for plastic waste. Indonesia là một trong những nước có lượng chất thải nhựa lớn nhất thế giới và thông qua sáng kiến này,
Chúng tôi hy vọng nâng cao nhận thức của người dân về môi trường, đặc biệt là các vấn đề liên quan đến rác thải nhựa.
Trong lúc nhiều nước đang phải vật lộn để giải quyết bài toán.

Nhựa thì câu trả lời nằm ở quốc đảo Singapore này.
Nhìn bề ngoài, những chiếc túi, hộp đựng đồ ăn, ống hút này trông chẳng khác gì các sản phẩm nhựa dùng một lần.
Nhưng thực ra chúng lại là những sản phẩm được làm từ những chất liệu có thể phân hủy sinh học được.
Chẳng hạn như chiếc túi này, nó hòa tan gần như ngay lập tức khi tiếp xúc với nước nóng.
Nó được làm từ bột sắn.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc nó ít gây hại cho hệ sinh thái biển nếu như bị vứt ra biển so với những chiếc túi ni lông.
Những sản phẩm thân thiện với môi trường này do công ty Avani Eco của Singapore sản xuất nhằm thay thế cho các sản phẩm nhựa dùng một lần.
Mặc dù chi phí sản xuất các sản phẩm này có đắt hơn so với các sản phẩm nhựa cùng loại.
Song theo người đứng đầu công ty thì đây là cách tốt nhất để bảo vệ trái đất.
Hiện các sản phẩm của công ty đã được phát triển tại 30 nước trên thế giới chỉ trong vòng 4 năm.
Chúng ta cần có thời gian để có thể thay đổi hành vi của khách hàng.
Có thể là năm, 10, 15 hoặc thậm chí là 20 năm.
Là một doanh nghiệp hoạt động có trách nhiệm, chúng tôi nghĩ rằng cần phải sản xuất ra nhiều sản phẩm thân thiện với môi trường.
Nhận thức được thực trạng ngày càng nghiêm trọng đến môi trường của đồ nhựa sử dụng một lần.
Nhiều nhà hàng, quán ăn ở Singapore cũng bắt đầu chuyển sang dùng các sản phẩm phân hủy sinh học.
Chúng tôi nhận thức được thực trạng ngày càng nghiêm trọng ảnh hưởng của đồ nhựa sử dụng một lần đến môi trường.
Và sẽ bắt tay vào hành động.
KFC tự hào là chuỗi nhà hàng đầu tiên ở Singapore hưởng ứng hoạt động này.
Trong khi đó, nhằm bảo vệ môi trường, giới chức Malaysia thông báo sẽ đóng cửa các nhà máy không có biện pháp kiểm soát môi trường đối với quy trình xử lý rác thải.
Mạnh tay hơn, chính phủ quốc gia Đông Nam Á này thông báo sẽ cấm nhập khẩu các loại rác chưa qua tái chế.
Đây là một hoạt động hết sức cần thiết, nhất là trong bối cảnh Malaysia.
Và nhiều quốc gia Đông Nam Á đã trở thành điểm đến của rác thải nhựa trên thế giới.
Cách hiệu quả nhất để giải quyết vấn đề là các nước phát triển phải dừng ngay việc xuất khẩu vật liệu nhựa không thể tái chế.
Các bộ ngành liên quan của Malaysia sẽ áp dụng các biện pháp kiên quyết để bảo đảm Malaysia không trở thành bãi rác thải của các nước phát triển.
Không nằm ngoài những nỗ lực nhằm giảm thiểu rác thải nhựa ra môi trường.
Tại Việt Nam, nhiều siêu thị hiện đã trang bị những chiếc túi ni lông.
Dễ phân hủy để khách hàng đựng thực phẩm tươi sống và bán những loại túi thân thiện với môi trường.
Sử dụng nhiều lần nhằm giảm thiểu tối đa lượng túi ni lông phát cho khách hàng.
Tại siêu thị này, mỗi ngày nhân viên siêu thị đều đặn bổ sung những chiếc túi tái sử dụng.
Thân thiện với môi trường ở ngay khu vực quầy thanh toán để thu hút sự chú ý của khách hàng.
Đặc biệt, khách hàng khi quyết định đến với siêu thị này sẽ phải tự ý thức mang theo túi đựng đồ của mình.
Hoặc mua túi thân thiện tái sử dụng, bởi siêu thị sẽ không phát túi ni lông cho khách hàng.
Để hỗ trợ cho khách hàng không tốn thêm chi phí mua túi đựng.
Siêu thị còn lưu trữ rất nhiều túi đựng các tông khi nhập hàng hóa về để làm dụng cụ đựng hàng cho khách có nhu cầu.
Em rất bất ngờ khi thấy những người ở đây không sử dụng túi ni lông.
Mà thay vào đó có những cái thùng cát tông ở đây để mình tự đóng đồ vào.
Điều đó giúp rất nhiều để bảo vệ môi trường.
Bất tiện thì nó cũng hơi có thật, nhưng em chắc chắn sẽ chọn môi trường thay vì một vài giây tiết kiệm được ạ.
Em thấy cái điều khác biệt nhất ở đây là người ta thay vì người ta sử dụng những cái túi ni lông như bình thường ấy.
Thì người ta sử dụng những cái thùng các tông ở bên cạnh quầy thu ngân để cho khách hàng.
Đối với em thì cái việc làm của siêu thị này nó góp phần nâng cao cái ý kiến.
Cái nhận thức của con người về việc góp phần bảo vệ môi trường các thứ.
Nói không với túi ni lông.
Cũng đang là xu hướng được nhiều cửa hàng hướng tới.
Đây là cửa hàng bán những sản phẩm thân thiện với môi trường.
Đặc biệt là bán các loại túi đựng thay thế túi ni lông.
Có thể thấy những mẫu mã túi được bán khá đa dạng như túi vải hay túi cói.
Bên em có cái túi lưới này. Nó.
Là một set túi có nhiều túi ở bên trong thì mọi người có thể sử dụng để đi chợ đựng nhiều thực phẩm cùng một lúc luôn ạ.
Túi này bên trong nó có nhiều loại túi giống hệt nhau nhưng mà kiểu kích cỡ khác nhau ấy.
Thì mình có thể đựng nhiều thứ phù hợp với kích cỡ của nó.
Ví dụ như cái này có thể đựng những cái loại rau củ dài như kiểu là hành hoặc là bí.
Còn những cái này có thể đựng những cái thực phẩm khác nhỏ hơn thì nó có lưới thì mình cũng có thể lọc những cái rác như kiểu đất bẩn ra ấy ạ.
Thì những cái túi này có thể sử dụng được nhiều lần bằng cách là giặt đi và phơi khô ạ.
Trước tình trạng ô nhiễm rác thải nhựa đang ngày càng nghiêm trọng.
Các chuyên gia cảnh báo nếu chúng ta không hành động ngay từ bây giờ thì đến năm 2000.
Trên thế giới sẽ có thêm 33 tỷ tấn nhựa được sản xuất và một phần lớn trong số đó sẽ kết thúc ở các đại dương.
Nơi mà chúng sẽ trôi nổi trong nhiều thế kỷ.
Vì thế, hạn chế và tiến tới không còn rác thải nhựa là biện pháp khẩn thiết để bảo vệ đại dương.
Cũng chính là bảo đảm tương lai phát triển bền vững và thịnh vượng cho các quốc gia trong khu vực ASEAN.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng ghé thăm hồ núi lửa Toba ở Indonesia.
sau năm trăm linh năm
505 m và rộng 1.145 km vuông, hồ Toba nằm trong lòng đảo Sumatra.
Hệt như một biển hồ giữa đại dương mênh mông nước.
Được hình thành sau một đợt phun trào kinh hoàng xảy ra cách đây từ 30.000 đến 75.000 năm.
Hồ Toba được biết đến là hồ nước ngọt lớn nhất Đông Nam Á và là hồ núi lửa lớn nhất trên thế giới.
Không chỉ là một trong những kỳ quan thiên nhiên của thế giới.
Hồ Toba còn được coi như một báu vật thiên nhiên vô giá của Indonesia.
Vào khoảng 60.
49.000 đến 77.000 năm trước.
Núi lửa Toba là nơi xảy ra vụ phun trào lớn nhất trên trái đất trong 25 triệu năm qua.
Miệng núi lửa ngừng hoạt động hình thành hồ nước nằm ở độ cao 905 mét.
Có diện tích 1.707 km² và nơi đáy sâu nhất đến 505 mét.
Đây là hồ núi lửa lớn nhất thế giới, nằm ở phía bắc đảo Sumatra, Indonesia.
Cách thành phố Medan 176 km.
Nằm giữa cao nguyên với chiều dài 100 km và rộng 30 km.
Cách mặt nước biển khoảng 900 mét.
Hồ Toba quanh năm suốt tháng có khí hậu rất mát mẻ.
Trong lành và được mệnh danh là viên ngọc bích trên đảo Sumatra.
Hồ Toba không chỉ đẹp vì phong cảnh nên thơ mà còn được biết đến nhờ những ngôi làng trên đảo Samosir.
Với nét độc đáo cổ xưa.
Du khách đến đây thường thích ra đảo thăm các làng của người Batak.
Còn nguyên vẻ đẹp cổ truyền với những ngôi nhà bằng gỗ, vừa giản dị vừa xinh xắn.
Với hai mái vòm cong vút giống như một chiếc thuyền.
Và thấp thoáng sau những rặng cây, những cánh đồng trồng bắp và ớt.
Nét quyến rũ của Toba còn ở những di tích xưa như nơi xử tử các tội nhân của bộ lạc.
Khu mộ cổ của các vị vua đã từng trị vì đảo Samosir.
Và nơi xem biểu diễn múa truyền thống nằm rải rác quanh hồ.
Nhưng đọng lại trong lòng du khách chính là sự thanh bình từ thiên nhiên đến con người.
Các khách sạn, nhà nghỉ đều nằm ven hồ với những vườn cây râm mát.
Những hàng ghế nghỉ chân ven hồ.
Bên cạnh con sóng lăn tăn càng khiến du khách lưu luyến không muốn rời đi.
Toba thích hợp cho những du khách thích sự tĩnh lặng, bình yên.
Những buổi chiều tà nằm ở hàng ghế dọc bờ hồ, nghe sóng vỗ.
Ngắm những cánh chim khoáng đạt bay lượn trên bầu trời.
Mọi lo lắng trong bạn sẽ tan biến.
Hồ Toba là điểm đến không thể bỏ qua khi đặt chân đến vùng đất Sumatra.
Hồ Toba thật đẹp, thích hợp cho những du khách yêu thích phong cảnh thiên nhiên.
Yên tĩnh và an bình nhưng cũng thật lãng mạn.
Đây là một địa điểm lý tưởng cho các cặp vợ chồng son đến tận hưởng tuần trăng mật.
Hay những du khách ưa thích sự yên bình và tĩnh lặng.